Tú bà cầm đầu đường dây đi khách nghìn đô, tốt nghiệp cấp 3, rồi trở thành sinh viên một trường đại học danh giá.
Tuy nhiên, sau khi ra trường, cô ta không xin được công việc như mong muốn nên đến làm ở một spa tại Hà Nội.
Và dần trở thành cô gái đi khách cao cấp trong nhiều năm.
Nguyễn Thị Cúc, sinh năm 1989, quê ở Hà Nam, đã từng ở một căn hộ thuộc khu đô thị cao cấp.
Ở đường Trung Kính, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an điều tra hành vi môi giới mại dâm.
Cúc được xác định là đối tượng cầm đầu đường dây gái gọi cao cấp.
Có giá lên đến hàng nghìn đô la Mỹ tại địa bàn Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
đầu tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Trinh sát phát hiện dấu vết đường dây bán dâm liên tỉnh.
Có dấu hiệu móc nối với chân rết ở nhiều địa phương phía Nam để hoạt động.
Nhóm này có khoảng 10 cô gái có nhan sắc, cần tiền tiêu xài nhưng lười lao động.
Sẵn sàng đi vui vẻ với khách hàng chơi để kiếm thêm thu nhập.
Quyết lật tẩy chân dung của má mì đứng đằng sau những cuộc ngã giá thân xác.
Lực lượng điều tra kiên trì thu thập thông tin.
Các điều tra viên cho biết, Nguyễn Thị Cúc tuy mới sắp xỉ 30 tuổi.
Nhưng qua nhiều lần phẫu thuật thẩm mỹ, Cúc trông trẻ hơn phụ nữ cùng trang lứa.
Nhìn vẻ bề ngoài, ít ai nghĩ cô gái quê Hà Nam cầm đầu đường dây.
Gồm một dàn chân dài sẵn sàng đi xuyên Việt để mua vui cho đại gia.
Tú bà Cúc từng làm công việc spa thẩm mỹ.
Từ đây, Cúc có mối quan hệ rất rộng với các thương gia và tầng lớp nhà giàu.
Có tiền ăn chơi thích gái đẹp.
Cúc không có nghề nghiệp ổn định.
Nhưng lại có mức sống khá giả, sở hữu căn hộ hạng sang ở Hà Nội.
Và cho thuê nhà ở Hạ Long, Quảng Ninh.
Không những thế, Cúc luôn sử dụng nhiều hàng hiệu đắt tiền.
Trong đó có chiếc xe hạng sang hiệu Mercedes.
Khi bị bắt, Cúc bình thản kể lại những phi vụ môi giới đi khách cho các đại gia.
Sinh ra trong gia đình có hai chị em gái.
Cúc tốt nghiệp cấp 3 rồi trở thành sinh viên một trường đại học danh giá.
Sau khi ra trường, cô ta không xin.
Việc như mong muốn nên đến làm ở một spa tại Hà Nội.
Trải qua nhiều lần thẩm mỹ.
Cúc trẻ hơn so với độ tuổi 30.
Cũng nhờ chỉnh sửa sắc đẹp.
Nữ cử nhân có thân hình đầy đặn và cuốn hút hơn.
Công việc spa khiến Cúc dần dần trở thành một gái bán dâm cao cấp trong nhiều năm.
Sau đó thông qua nhiều mối quan hệ.
Cúc rủ dê những cô gái làm nghề spa tham gia đường dây cho khách đại gia.
Theo trinh sát.
Má mì chỉ tuyển những cô gái ưa nhìn.
Cao trên 1m7.
Để tránh bị phát hiện.
Cúc không lộ mặt trực tiếp trong mọi giao dịch với khách mua vui.
Cô ta lấy tên người thân để lập tài khoản.
Để người mua dâm chuyển tiền.
Một trinh sát cho biết.
Cúc còn cho gái bán hoa trực tiếp nhận tiền của khách.
Sau đó họ đưa lại cho Cúc để không bị lộ diện.
Với thủ đoạn tinh vi.
Má mì cũng không quảng cáo chân dài trên mạng xã hội.
Người mua vui chủ yếu biết đến Cúc do có mối quan hệ từ trước.
Cũng có người từng mua vui Cúc.
Người lạ thì phải đọc đúng số điện thoại.
hoặc nói đúng tên người giới thiệu mà Cúc đã biết trước.
Một cán bộ điều tra thông tin thêm.
Cúc khá tinh vi khi cấu kết với một số người thân quen.
Và người hoạt động trong giới văn nghệ sĩ.
Để tuyển mộ các cô gái có ngoại hình đẹp.
Tuổi từ 18 đến 25.
Lười lao động.
Ham mê cuộc sống vật chất và hưởng lạc về đầu quân.
Cúc sẽ gắn cho họ cái mác là sinh viên.
Người mẫu, hoa khôi.
Rồi kết nạp họ vào đường dây để tổ chức bán dâm nhằm hưởng lợi.
Ngoài ra, Cúc tìm các cô gái ở một số cuộc thi.
Hoặc đi dự sự kiện chương trình rồi kết thân, mời chào bán dâm.
Cúc đưa ra giá bán đi khách rất cao.
Tùy theo ngoại hình, nhan sắc của gái và địa điểm đi khách.
Mỗi lần tẩu nhanh với các lính chiến của Cúc.
Khách phải trả từ 7 đến 10 triệu đồng.
Qua đêm tại Hà Nội giá từ 10 đến 15 triệu đồng.
Và nếu đi các tỉnh, khu du lịch.
Thì giá lên tới hàng nghìn đô la Mỹ.
Đáng chú ý, Cúc còn tổ chức các tour đi khách dài ngày.
Cho các đại gia có nhu cầu.
Sẵn sàng điều gái đi tăng bo cho các má mì ở phía Nam.
Theo tài liệu điều tra.
Khách mua dâm phải chuyển tiền đặt cọc.
Từ 30 đến 40% vào tài khoản của Cúc.
Sau đó Cúc mới điều khách bán dâm đến phục vụ.
Số tiền còn lại, khách thanh toán cho gái vui vẻ.
Để chuyển lại cho Cúc.
Sau mỗi phi vụ môi giới.
Cúc được hưởng lợi khoảng 30.
Không quảng cáo, tiếp thị trên mạng.
Đường dây đi khách do hot girl Nguyễn Thị Mai Thi.
mươi tuổi cầm đầu, hoạt động từ Bắc vào Nam.
Cung cấp các cô gái xinh đẹp.
Chỉ từ 17 đến 20 tuổi.
Dưới dạng dịch vụ bạn gái cho các đại gia.
Tuy chỉ hoạt động ở Hà Nội trong một thời gian ngắn.
Nhưng đường dây đi khách của hot girl này.
Đã thu hút rất nhiều khách.
Đánh bại nhiều đàn chị lão luyện.
Bí kíp của đường dây này.
Là chỉ tuyển những cô gái trẻ đẹp.
Chân dài từ 17 đến 20 tuổi.
Tuy ít tuổi.
Nhưng các cô gái đi khách đều được huấn luyện.
Chiều khách tới bến.
Phục vụ nhiệt tình theo chương trình do khách sắp đặt.
Giá đi khách của đường dây hot girl này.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
Trung bình 300 đô la Mỹ mỗi lần.
Và hàng nghìn đô la Mỹ nếu đi tour dài ngày với khách.
Do đó, khách chọn các cô gái này.
Để mua vui cũng thuộc hàng đại gia.
Má mì cầm đầu đường dây Nguyễn Thị Mai Thi.
Quê ở Tiền Giang.
Nhưng gia đình chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh sinh sống đã lâu.
Nhà chỉ có mình Thi là gái.
Nhưng Thi không chịu học.
Mà bỏ đi lập nghiệp khá sớm.
Cuộc sống mưu sinh của một cô gái trẻ.
Nơi phồn hoa đô thị.
Với biết bao cạm bẫy.
Đã nhanh chóng biến Mai Thi.
Trở thành gái bán dâm chuyên nghiệp.
Trẻ trung có nhan sắc.
Nên Thi được nhiều đại gia để ý.
Sau đó, các vị khách đại gia.
Nhờ Thi giới thiệu thêm bạn gái.
Cho các cuộc vui.
Mai Thi trở thành gái đi khách.
Kiêm má mì.
Trên trang Facebook cá nhân.
Mai Thi lấy nick là Ngọc Nhi.
Với khuôn mặt xinh đẹp, dáng chuẩn.
Trang Facebook của Ngọc Nhi thu hút người xem.
Không kém gì các hot girl của showbiz.
Không nghề nghiệp.
Nhưng hình ảnh của Ngọc Nhi trên Facebook cho thấy.
Hot girl chỉ ăn chơi tại các khu nghỉ dưỡng cao cấp.
Di chuyển bằng máy bay.
Ăn uống tại các nhà hàng.
Khách sạn 4 năm sao.
Dùng điện thoại đắt tiền.
Thời trang sành điệu.
Thực chất đó chính là những cuộc đi.
Khách dạng đi tour của Mai Thi.
Và các cô gái trong đường dây.
Đặc biệt đường dây gái trẻ của Mai Thi.
Rất chiều khách, đáp ứng mọi yêu cầu.
Thi có thể điều hành gái bán hoa.
Từ Hà Nội vào tp hcm.
Hoặc ngược lại.
Tùy theo sở thích của khách.
Khi khách có nhu cầu.
Có thể gọi điện cho Mai Thi đặt hàng.
Hẹn chương trình, địa điểm.
Thì sẽ điều khách đến phục vụ.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các cô gái trong đường dây của Thi.
Được cung cấp dưới dạng là bạn gái.
Nghĩa là trước khi đưa vào khách sạn.
Nhà nghỉ thực hiện công đoạn cuối.
Các đại gia phải đưa những cô gái này.
Đi ăn chơi, ăn uống, mua sắm.
Tiền mua vui đã được chuyển trước cho Thi.
Nếu khách hài lòng.
Thì có thể bo trực tiếp cho gái.
Có những cuộc nếu khách ưng.
Thi trực tiếp tham gia đi khách.
Nếu không có khách.
Thi ngồi trực dưới sảnh khách sạn.
Đợi gái vui vẻ xong việc.
Cùng về và đưa tiền cho gái.
Trong đó Thi cắt 50.
Phí môi giới.
khoảng tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Mai Thi Gia Hà Nội.
Thuê một ngôi nhà 5 tầng.
Ở quận Bắc Từ Liêm.
Ở cùng một số cô gái đi khách để hoạt động.
Ngoài các cô gái là người miền Nam.
Được đưa ra hành nghề.
Thi còn tuyển chọn một số cô gái trẻ đẹp.
Là tiếp viên của quán karaoke.
Ở Hà Nội vào đường dây.
Theo sự điều hành của Mai Thi.
Những cô gái này liên tục bay tuyến.
Hà Nội, tp hcm.
Để phục vụ các đại gia.
Khi xuống sân bay.
Các hot girl được các đại gia.
Mang xe sang đón đi ăn.
Ở các chương trình sắp đặt từ trước.
Sau một thời gian trinh sát.
Phát hiện và theo dõi hoạt động.
Của đường dây hot girl này.
Tại một khách sạn trên địa bàn phường Cổ Nhuế 1.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã kiểm tra bắt quả tang hai gái.
Đang thực hiện hành vi bán dâm.
Theo điều hành của má mì Nguyễn Thị Mai Thi.
Má mì xinh đẹp bị bắt.
Ngay sau đó, khi đang loanh quanh.
Tại sảnh khách sạn để chờ đón gái đi.
Vui vẻ về chia tiền.
Theo khai nhận ban đầu của Thi.
và hai cô gái, Thi đã nhận.
10 triệu đồng của khách, trong đó.
Thi hưởng 5 triệu đồng môi giới.
Còn trả lại cho hai cô gái là 5 triệu đồng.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
Các đường dây đi khách trên internet.
Bị đánh sập. Các cô gái.
Cao cấp hoạt động ngày càng kín đáo hơn.
Với nhiều vỏ bọc để tránh sự.
Phát hiện của cơ quan chức năng.
Như đường dây của cô gái hot girl 9x trên.
Hoạt động thông qua kết nối.
Của Nguyễn Thị Mai Thi với các đại gia.
Sau mỗi lần đi khách.
Mai Thi để lại số điện thoại của mình.
Cho đại gia với lời nhắn.
Cung cấp các thiếu nữ trẻ đẹp theo yêu cầu.
ngày mười tám tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Công an tp hcm.
Làm rõ việc chân dài đi khách lên tới.
Hàng nghìn đô với cái mác là.
Tiếp viên hàng không. Thủ đoạn của Tú Bà.
Khai với cơ quan công an tp hcm.
Là các chân dài dùng mác là.
Tiếp viên hàng không để tiện nâng giá.
Đi khách. Và vì thế.
Đây cũng là chiêu trò để khách đại gia mạnh.
Tay chi tiền để tiếp viên.
Không cần phải phục vụ trên máy bay.
Mà tiếp viên này có thể đi máy bay.
Đến địa điểm chỉ định để.
Bưng bê, phục vụ tận giường.
Kể cả nhu cầu giường chiếu, khách hàng.
Đưa ra. Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tp hcm đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Võ Thị Mỹ Hạnh.
Tuổi, ngụ tại Gò Vấp.
Về tội môi giới mại dâm.
Tại cơ quan điều tra, Mỹ Hạnh.
Cũng khai báo về một số chân dài đi khách.
Trong đường dây là nữ tiếp viên.
Ở một số hãng hàng không trong nước.
Và một số người mẫu ảnh.
Đặc biệt vào tối ngày chín tháng tám.
Phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp.
Với công an quận 1 kiểm tra một khách sạn.
Trên đường Lê Thị Riêng, phường.
Bến Thành, quận 1 bắt giữ 4 cặp.
Nam nữ đang bóc bánh trả tiền.
Trong bốn chân dài thì có.
Hai người là tiếp viên của một hãng hàng không.
Một người khai từng được.
Đào tạo tiếp viên hàng không trong một tháng.
Ở một hãng bay khác. Người còn.
Lại là một hot girl, người mẫu ảnh.
Nổi tiếng với nghệ danh là.
Võ Thị Mỹ Hạnh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Từng là tiếp viên hàng không.
Của hãng hàng không quốc gia và hiện.
Đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mỹ Hạnh xây dựng trên mạng.
Xã hội hình tượng một cô gái trẻ.
Thành đạt. Sở hữu nhan sắc kiều diễm.
Cùng những đường cong nóng bỏng.
Không khó để cô sở hữu hàng.
Trăm nghìn lượt theo dõi trên các nền tảng.
Hạnh cũng thường xuyên đăng hình ảnh.
Cuộc sống sang chảnh, du lịch.
Những nơi nổi tiếng.
Bên cạnh đó là những món đồ hiệu.
Đắt tiền được mua sắm liên tục.
Không chỉ là tiếp viên của một hãng.
Hàng không quốc gia. Mỹ Hạnh.
Cũng tự mở và điều hành một cửa hàng.
Bán đồ xách tay với hơn 14.
Lượt yêu thích. Bởi vậy.
Hạnh được nhiều sự ngưỡng mộ.
Và khen ngợi từ người hâm mộ.
Hạnh từng là cựu tiếp viên hàng không.
Vì có quá trình làm việc.
Chung lâu năm, thường xuyên tiếp cận.
Với nữ tiếp viên của nhiều hãng hàng không.
Các hot girl, người mẫu ảnh.
Nổi tiếng nên Hạnh tìm cách.
Chiều dụ các cô gái trẻ hám lợi.
Tham gia vào đường dây đi khách do mình điều hành.
Hạnh chỉ đạo các cô gái.
Chỉ liên hệ, trao đổi.
Việc đi khách qua các nền tảng mạng xã hội.
Thuê mướn xe ô tô.
Sang trọng để đưa các cô gái.
Hạnh cũng rất kín kẽ khi chọn nơi đi khách.
Là các khách sạn, resort sang trọng.
Bốn cô gái khai nhận.
Được Hạnh môi giới đi khách.
Tại khách sạn với giá là một.
Đến 3.000 usd mỗi lần.
Và thừa nhận hành vi phạm tội.
Hạnh khai nhận.
Liên hệ với nhiều tiếp viên hàng không.
Và hot girl, người mẫu ảnh.
Sau đó gửi hình ảnh.
Có mặc đồng phục tiếp viên của các hãng hàng không cho khách.
Nhằm tăng cuốn hút.
Số tiền đi khách mỗi lần khoảng 27 triệu đồng.
Khách đi qua đêm.
Với giá khoảng 60 triệu đồng.
Hạnh thu tiền trực tiếp.
Qua chuyển khoản của khách và chuyển trả.
Cho gái đi khách mỗi lần môi giới thành công.
Hạnh được hưởng 7 triệu đồng.
Mỗi lần môi giới.
Ngoài việc môi giới đi khách.
Hạnh còn trực tiếp tham gia với giá.
Qua một số người nổi tiếng môi giới.
Cho các đại gia tại địa bàn Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa, Vũng Tàu.
Hạnh quản lý trên 30 gái đi khách.
Trong đó có các nữ tiếp viên.
Của nhiều hãng hàng không và nhiều hot girl.
Người mẫu ảnh nổi tiếng.
Với giá là từ 1.000 đến 3.000 usd mỗi lượt.
Không phải ngẫu nhiên.
Khi nhiều hoa hậu, á hậu.
Thi hết cuộc thi này đến cuộc thi khác.
Thậm chí sẵn sàng phẫu thuật thẩm mỹ.
Và chọn các cuộc thi làng nhàng.
Ở trong và ngoài nước để có một danh hiệu.
Có rất nhiều cuộc thi hoa hậu, hoa khôi.
Từ lớn đến nhỏ, từ quy mô đến ao làng.
Và cũng có những người đẹp chuyên đi thi.
Dù rớt cuộc thi này, vội vàng.
Có mặt ở cuộc thi khác.
Là bởi trong giới danh hiệu.
Có thể nâng tầm người đẹp.
Có một giám khảo cuộc thi đã phải thảng thốt lên rằng.
Trong cuộc thi nào cũng có.
Vai gà của nhà thiết kế hay gà của đại gia.
Mà chỉ cần ban giám khảo đồng ý.
thì top mười trở thành
Trở xuống đều có giá tiền của nó.
Giá càng cao.
Người đẹp của đại gia cũng hãnh diện.
Nhưng nếu chỉ lọt top 20.
Cũng đã là lên đời cho người đẹp.
Dễ kiếm trác theo đường dây của mình.
Chính vì thế, những cuộc thi nghiêm túc.
Thì không nói.
Những cuộc thi ao làng được tổ chức vội vã.
Ở trời Tây hay ở các nước châu Á.
Nơi chấp nhận các người đẹp đã qua phẫu thuật.
Vậy là các cô gái.
Chỉ cần cao ráo, sáng sủa.
Là có thể qua nhiều công đoạn.
Của công nghệ làm đẹp để hô biến.
Thành Á Khôi, Á Hậu.
Hàng hoa hậu thì khó hơn.
Phải chi nhiều hơn.
Còn hàng Á hậu từ Á hậu 1 đến Á hậu 5.
Thì khá nhiều.
Có thể người ta không nhớ hết tên.
Của các cuộc thi nhan sắc.
Nhưng tên của một người đẹp mới nổi.
Chụp ảnh nude gây xôn xao.
Hay có bộ ảnh táo bạo khoe thân.
Là đã có thể cầm chắc lọt tầm ngắm.
Của nhiều tú bà cũng như khách hàng sộp.
Cũng có những cuộc thi lớn.
Mà dàn giám khảo được bao vây.
Bởi những người nhà.
Tiếng là cuộc thi quốc tế.
Mà cũng không khác cuộc thi quốc nội là mấy.
Sau cuộc thi, nếu người đẹp không khéo.
Biết cách cảm ơn thì giữa nhà thiết kế.
Nhà trang điểm và ông bầu.
Rất dễ xảy ra tranh chấp.
Cãi cọ trên báo chí.
Còn phía người đẹp mới đăng quang.
Kịch bản cũng chỉ đến vậy.
Sau khi đôi co tranh cãi.
Họ lại được mời mọc ngã giá.
Thậm chí còn có những đề nghị khá lạ lùng.
Miễn sao mức cát xê của họ tăng vọt.
Một á hậu từng dính vào đường dây đi khách.
Vài chục ngàn đô vừa qua.
Cũng là chuyện thường.
Khi một mắt xích bị rò rỉ.
Và người gặp vận hạn đành chấp nhận.
Còn nhiều phi vụ khác chót lọt.
Thì không ai hay.
Mà họ còn được tiếng là đắt sâu.
Thường xuyên bay xuyên lục địa.
Ăn mặc đồ hiệu sang chảnh.
Tự khoe mình không sống nhờ đại gia.
Mà thực chất họ rơi vào đường dây đi khách lúc nào không hay.
Cũng có trường hợp.
Các cô vốn không có mấy tên tuổi.
Sau một thời gian có vốn lận lưng.
Hoặc có một ai đó tài trợ.
Họ sẵn sàng chi trả để có một chỗ đứng.
Trong một cuộc thi.
Có khi thi trong nước.
Có khi họ thi một cuộc thi nào đó ở nước ngoài.
Từng có vị giám khảo vốn là MC nổi tiếng.
Bỏ chấm thi ứng xử giữa chừng.
Vì không đồng ý với kết quả bí mật.
Mà ban tổ chức đưa ra.
Để chọn top 5.
Không riêng gì hoa hậu người Việt từ nước ngoài.
Trước đây, chính á hậu của một cuộc thi.
Cũng bị phanh phui.
Đi khách với giá là 7.000 usd một lượt.
Cùng đường dây này.
Còn có một MC khác.
Rồi tiếp đến là một á hậu.
Của một cuộc thi Hoa hậu sắc đẹp Việt toàn cầu.
Với mức giá từ 1.000 đến 10.000 usd.
Vấn đề là chỉ khi gặp vận rủi.
Các đường dây bị phanh phui.
Người đẹp, hoa hậu, á hậu.
Mới bị phát giác.
Còn nếu không.
Nhiều người trúng nhiều phi vụ.
Và làm giàu bằng con đường bán thân xác.
Sau một thời gian ở ẩn.
Không ít hoa khôi, hoa hậu.
Đi khách vẫn có thể quay trở lại showbiz.
Tham dự các sự kiện.
Dù không ồn ào như xưa.
Nhưng vẫn có thể ăn khách trở lại.
Bên cạnh tranh cãi.
Điều dư luận đặt dấu hỏi là khi đường dây.
đi khách cao cấp đã bị phát hiện.
Bắt quả tang, nhưng đến nay.
Chưa vụ việc nào danh tính người mua dâm được công khai.
Theo luật sư Trần Anh Dũng.
Đoàn luật sư Hà Nội.
Phía cơ quan chức năng không có quyền công khai.
Danh tính người mua dâm và người bán dâm.
Nếu ở mức phạt hành chính.
Chỉ có cơ quan tố tụng mới có quyền.
Công khai danh tính người mua dâm.
Bán dâm nếu hành vi còn có.
Vi phạm khác đến mức xử lý hình sự.
Xét xử công khai.
Tuyên truyền pháp luật.
Đây là quyền tự do cá nhân của mỗi công dân.
Và liên quan đến các quyền nhân thân.
Danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Hành động công khai này.
Cũng không mang tính nhân văn, bình đẳng.
theo điều hai nghìn hai trăm hai mươi ba
nghị định một trăm sáu mươi bảy hai nghìn mười ba
Của chính phủ, hành vi mua bán dâm.
Chỉ bị xử phạt hành chính.
Do đó, việc công khai danh tính.
Người mua bán dâm trên các phương.
Tiện thông tin đại chúng sẽ làm.
Ảnh hưởng đến danh dự, uy tín.
Nhân phẩm của người bị xử lý hành chính.
Đó còn chưa kể, nếu.
Thông tin chưa chính xác, việc công khai.
Sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống cá nhân.
Người được nhắc đến.
Theo điều 101 của nghị định này.
Hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin.
Giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm.
Uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự.
Nhân phẩm của cá nhân sẽ.
Bị phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Luật sư Trần Anh Dũng cho biết.
Thực tế, hoạt động mua bán dâm.
Xảy ra khi cả người mua và người bán.
Tự nguyện thỏa thuận. Chưa kể.
Nó còn xuất phát từ nhu cầu bản năng.
Của những người chưa lập gia đình hoặc đang độc thân.
Rõ ràng, việc công khai.
Tên người mua, người bán dâm.
Trước cộng đồng là trái với quy định.
Của luật xử phạt vi phạm hành chính.
Công khai danh tính người mua dâm.
Chưa chắc đã chống được mại dâm.
Điều quan trọng cần làm hiện nay.
Là phải tăng cường quản lý các đối tượng.
Bán dâm, xử lý nghiêm hành vi.
Tổ chức môi giới chứa chấp tệ nạn.
Mại dâm và hơn hết là.
Đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục.
Về vấn đề này cho mọi đối tượng.